Sau Trung Quốc và Nhật Bản, Việt Nam là nước thứ ba công bố phân lập và nuôi cấy thành công virus.
Gây viêm đường hô hấp cấp 2019 nCoV từ mẫu bệnh phẩm người. Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã.
Tiến hành lấy mẫu bệnh phẩm từ 9 trường hợp dương tính với virus nCoV và tiến hành gây nhiễm. Sau 72.
Giờ gây nhiễm, ngày 6 tháng 2 năm 2020, Viện Vệ sinh Dịch tễ đã phát hiện sự xuất hiện của.
Virus trên tế bào cảm nhiễm. Ngày 7 tháng 2 năm 2020, virus nCoV đã được nhận diện thông qua hình.
Ảnh kính hiển vi điện tử truyền qua TEM bằng phương pháp nhuộm âm bản, soi mẫu trực tiếp và xác định.
Vật liệu di truyền của virus. Nó cũng không phải là đơn giản và chúng tôi mất rất nhiều thời gian và Cụ thể là bao lâu ạ? Trong.
Thời điểm đối với cái bệnh phẩm này thì chúng tôi đã lấy cách đây trước đây khoảng tuần và sau đó thì hàng ngày nhân.
Lên trên tế bào và các cái kỹ thuật khác. Và cho đến thời điểm này thì chúng ta đã thành công và cũng.
Đấy là một cái niềm tự hào của Viện Sinh lý Trung ương. Vì hiện nay trên thế giới thì có Trung.
Quốc, Nhật Bản cũng đã công bố là nuôi cấy và là thành công virus này. Kết quả nuôi cấy thành công virus 2019.
nCoV sẽ giúp trả lời chính xác nguồn gốc, độc lực, cơ chế gây bệnh, tính sinh miễn dịch của.
Virus 2019 nCoV với tế bào chủ, cung cấp các thông tin cần thiết để lựa chọn các phương pháp điều trị thích
Hợp ngoài ra sẽ cung cấp nguyên liệu để phát triển các sinh phẩm chẩn đoán và vắc xin phòng bệnh.